Liên quan tới công tác thực hiện hỗ trợ khó khăn do đại dịch COVID-19.
Thì Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có tờ trình Hội đồng Nhân dân.
Về việc đề nghị bổ sung đối tượng đặc thù của thành phố để thực hiện hỗ trợ khó khăn do đại dịch.
Cụ thể, đối tượng được bổ sung lần này là giáo viên, nhân viên làm việc theo hợp đồng lao động.
Tại các cơ sở giáo dục ngoài công lập của bậc học mầm non và phổ thông trên địa bàn thành phố.
Các đối tượng này sẽ nhận được hỗ trợ khi có đủ các điều kiện.
Như thời gian tạm hoãn hợp đồng, nghỉ việc không hưởng lương.
Trong thời gian của hợp đồng lao động đủ một tháng liên tục tính từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Các giáo viên này phải tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc tính đến thời điểm.
Ngay trước khi tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương.
Trường hợp đối tượng hỗ trợ được hưởng từ hai chế độ trở lên theo quy định.
Thì được hưởng một chế độ hỗ trợ cao nhất.
Mức hỗ trợ là 1 triệu đồng một người một tháng, thời gian hỗ trợ là một tháng.
Dự kiến kinh phí hỗ trợ là gần 4,7 tỷ đồng được Đà Nẵng trích từ nguồn ngân sách thành phố.